Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay tại công viên lịch sử văn hóa dân tộc, phường Long Bình, quận 9, Thành ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức trọng thể quốc lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đúng 8 giờ sáng, quốc lễ Giỗ Tổ Hùng Vương đã chính thức diễn ra với lòng thành kính hướng về cội nguồn của dân tộc.
Quốc lễ là dịp để toàn thể người dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và người dân Việt Nam nói chung hướng về tổ tiên.
Nâng cao hơn nữa lòng tự hào dân tộc, lòng yêu nước và biến thành sức mạnh hành động để xây dựng đất nước ngày một to đẹp hơn, đàng hoàng hơn.
Tiếp đó, đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cùng các đồng chí lãnh đạo thành phố đại diện cho các tầng lớp nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Lên đền tưởng niệm các vua Hùng, dâng những nén hương thơm, nghĩa tình như tấm lòng thơm thảo của lớp con cháu hôm nay nhớ về tổ tiên.
Và nguyện sẽ phấn đấu xây dựng một thành phố Hồ Chí Minh thành một đô thị thông minh, hiện đại và ấm áp nghĩa tình.
Sáng ngày 14 tháng 4 tại đền thờ Âu Lạc trên đỉnh núi Phượng Hoàng, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã long trọng tổ chức lễ hội giỗ tổ Hùng Vương.
Lễ giỗ tổ Hùng Vương năm nay được tỉnh Lâm Đồng tổ chức trong 2 ngày 13 và ngày 14 tháng 4 với nhiều hoạt động ý nghĩa, trang trọng và linh thiêng.
Cả phần lễ lẫn phần hội. Sau lễ tế theo nghi thức truyền thống trang nghiêm.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh, nhân dân và du khách đã dâng hương lễ vật lên quốc tổ, bày tỏ lòng thành kính biết ơn tổ tiên.
Đã có công mở mang bờ cõi, dựng xây và bảo vệ Tổ quốc, để lại một giải giang sơn gấm vóc cho con cháu hôm nay.
Bên cạnh nghi thức tế lễ truyền thống, nhiều hoạt động gìn giữ các giá trị văn hóa truyền thống dân tộc cũng diễn ra sôi nổi.
Như không gian văn hóa ẩm thực ba miền, múa sạp của đồng bào dân tộc miền Tây Bắc, giao lưu cờ tướng, leo cột mỡ.
Hôm nay 14 tháng 4, cùng với các địa phương trong cả nước, tỉnh Bình Phước đã tổ chức lễ giỗ quốc tổ Hùng Vương tại đền thờ Vua Hùng, xã Phú Diềng, huyện Phú Diềng.
Tại đền thờ, đoàn cán bộ lãnh đạo đại diện các cơ quan đơn vị cùng đông đảo người dân, các em học sinh tỉnh Bình Phước.
Đã cùng nhau ôn lại truyền thống yêu nước quý báu của dân tộc ta từ bao đời nay.
Dâng nén hương thơm tỏ lòng thành kính, uống nước nhớ nguồn, biết ơn sâu sắc các vua Hùng đã có công dựng nước.
Trong điều kiện thời tiết thuận lợi nên đã có đông đảo người dân ở các địa phương trong tỉnh tìm về đền thờ Vua Hùng ở xã Phú Diềng, huyện Phú Diềng để dâng hương thành lễ nhân ngày giỗ tổ.
Cũng trong sáng 14 tháng 4 nhằm mùng 10 tháng 3 âm lịch, nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã tổ chức các hoạt động nhân ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Tại đền thờ Quốc tổ Hùng Vương ở phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Đồng Nai cùng các sở ban ngành và nhân dân thành phố Biên Hòa đã thực hiện nghi thức dâng hương hoa, lễ vật lên Quốc tổ Hùng Vương.
Trước đó, ban tổ chức đã thực hiện nghi thức rước bánh chưng, bánh dày từ Văn Miếu Trấn Biên qua một số tuyến đường chính của thành phố Biên Hòa về đền thờ Quốc tổ Hùng Vương tại phường Bình Đa.